Chủ tịch Quốc hội trân trọng nhờ Chủ tịch Quốc hội Esteban Lazo chuyển đến Chủ tịch Raúl Castro, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân Cuba và gia quyến của đồng chí Fidel lời chia buồn sâu sắc nhất của các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và toàn thể nhân dân Việt Nam, khẳng định các thế hệ người Việt Nam đã và sẽ luôn luôn khắc sâu ghi nhớ tình đoàn kết anh em thủy chung, sự ủng hộ chí tình và quý báu của đồng chí Fidel dành cho Việt Nam trong suốt hơn nửa thế kỷ qua.
Chủ tịch Quốc hội Lasso khẳng định Cuba sẽ tiếp tục kiên định sự nghiệp và tư tưởng cách mạng của lãnh tụ Fidel, quyết tâm vượt qua mọi khó khăn, thử thách và vững bước trên con đường đã lựa chọn, mong muốn và quyết tâm thúc đẩy tăng cường truyền thống quan hệ anh em đặc biệt giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước.
Nhân chuyến công tác, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp với Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí ủng hộ các biện pháp tăng cường quan hệ song phương và thúc đẩy chính phủ hai nước triển khai hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á-Âu có hiệu lực từ ngày 5 tháng 10 năm 2016 vừa qua, phấn đấu nâng kim ngạch thương mại hai chiều đạt 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020, tiếp tục hoàn thiện khuôn khổ pháp lý cho trao đổi hợp tác song phương, thúc đẩy và ủng hộ các địa phương hai nước thiết lập quan hệ hợp tác.

Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển chúc mừng Hoa Kỳ đã tiến hành cuộc tổng tuyển cử thành công và bầu ra Tổng thống Donald Trump là Tổng thống thứ 45 của Hoa Kỳ. Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao vai trò của Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN và doanh nghiệp Hoa Kỳ trong quá trình bình thường hóa quan hệ và hội nhập của Việt Nam.
Chủ tịch Cộng đồng Doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN Alexander C. Feldman cảm ơn Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã dành thời gian tiếp đoàn và mong muốn Việt Nam tăng cường ưu đãi cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ làm ăn kinh doanh ở Việt Nam, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư kinh doanh tại mỗi nước và khu vực.
Tập trung vào bốn ngành hàng chính: dụng cụ các loại, ngũ kim và trong ngành xây dựng, thiết bị gia cố và thiết bị an toàn, khóa và linh kiện.
Đây sẽ là kênh giao thương hiệu quả giúp người mua có thể dễ dàng tìm kiếm và trao đổi hợp tác với người bán, có cơ hội tiếp cận trực tiếp với các công nghệ và sản phẩm mới.
Đồng thời giúp các doanh nghiệp tham dự có một cái nhìn tổng quan về thị trường ngũ kim và dụng cụ cầm tay Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên triển lãm chuyên sâu về thiết bị cơ khí, chế tạo máy mang tầm quốc tế được tổ chức ở Việt Nam.
Đây thực sự là cầu nối hữu hiệu giúp doanh nghiệp Việt Nam mở rộng mạng lưới tiêu thụ nội địa cũng như tìm kiếm đối tác xuất khẩu ra các nước.
Sau các cam kết theo TPP và EVFTA, thị trường dịch vụ Việt Nam được mở rộng hơn đáng kể, thậm chí là mở hoàn toàn.
Đó là nhận định của các chuyên gia trong buổi hội thảo so sánh cam kết mở cửa thị trường dịch vụ.
Của Việt Nam trong WTO, TPP và EVFTA diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Kết quả rà soát đánh giá mức độ tương thích của pháp luật Việt Nam với các cam kết cho thấy trong số 98 cam kết với WTO.
TPP và EVFTA đã được tiến hành giá soát thì có tới gần 85 nhóm dịch vụ đã tương thích.
Tức là đã mở bằng hoặc hơn so với mức độ cam kết quốc tế và khoảng 14 nhóm dịch vụ chưa tương thích.
Tức là đã mở dưới mức cam kết.
Có 22 nhóm dịch vụ mà pháp luật Việt Nam không có quy định về điều kiện đầu tư kinh doanh.
Và 32 nhóm dịch vụ mà pháp luật Việt Nam không quy định riêng về điều kiện đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Theo nhận định của các chuyên gia, việc rà soát tổng thể pháp luật Việt Nam đối với các cam kết WTO.
Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP và Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Về mở cửa thị trường dịch vụ là rất cần thiết nhằm tìm ra những giải pháp thích hợp để vừa tuân thủ các cam kết quốc tế.
Vừa bảo hộ hợp pháp và hợp lý các nhà cung cấp dịch vụ nội địa.
Thưa quý vị và các bạn, phát triển bền vững đã và đang trở thành mối quan tâm hàng đầu của các quốc gia trên thế giới.
Trong đó doanh nghiệp đóng vai trò tích cực trong việc thực hiện hóa mục tiêu phát triển bền vững của quốc gia.
Đối với Việt Nam thì các doanh nghiệp đã chú trọng vào công tác đổi mới sáng tạo.
Nhằm đóng góp vào quá trình tái cấu trúc nền kinh tế theo hướng bền vững.
Hiện tại ở Việt Nam đã có một số doanh nghiệp ngày càng quan tâm tới vấn đề phát triển bền vững.
Họ không chỉ quan tâm đến mục tiêu thúc đẩy hoạt động kinh doanh nhằm tăng trưởng doanh thu và lợi nhuận cho doanh nghiệp.
Mà còn kết hợp với thực hiện các mục tiêu xã hội và môi trường, đảm bảo hài hòa lợi ích cho các bên liên quan.
Đặc biệt đối với các doanh nghiệp này thì đổi mới, sáng tạo là một trong những hoạt động không thể thiếu để hướng tới sự bền vững.
Trong những năm qua, chúng tôi đã dành nguồn lực rất lớn để đầu tư.
Chiều sâu, đổi mới công nghệ thiết bị để tạo ra những sản phẩm hàng hóa có năng suất cao.
Chất lượng sản phẩm tốt để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Chúng tôi nghĩ rằng để phát triển một cách ổn định, bền vững thì phải quan tâm nhiều tới công tác môi trường.
Chính nhờ chính sách đầu tư chiều sâu, đổi mới công nghệ và thiết bị của chúng tôi.
Chúng tôi cũng đã chinh phục được thị trường khó tính.
Theo các chuyên gia, phát triển bền vững là những giá trị gắn liền với doanh nghiệp.
Mục tiêu phát triển bền vững phải được đặt ra và thẩm thấu vào từng hoạt động kinh doanh.
Của doanh nghiệp. Doanh nghiệp phải tiếp tục sáng tạo, đổi mới không ngừng để đưa phát triển bền vững vào chiến lược kinh doanh.
Để tạo ra lợi thế cạnh tranh, nâng cao năng suất và tạo ra những lợi thế mà các đối thủ cạnh tranh chưa có.
Trên thực tế những năm qua thì nhiều cá nhân doanh nghiệp đã ghi dấu ấn bằng con đường phát triển cái ý tưởng công nghệ của mình và đổi mới sáng tạo.
Văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 12 vừa qua đã chỉ rõ là đổi mới mô hình tăng trưởng.
Bảo đảm phát triển nhanh, phát triển bền vững trong điều kiện kinh tế thị trường.
Và hội nhập quốc tế thì ngày càng sâu rộng, kết hợp hiệu quả, phát huy chiều rộng với chiều sâu.
Và trong đó chú trọng là phát triển chiều sâu và tăng cường ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ.
Huy động và sử dụng hiệu quả các nguồn lực trong và ngoài nước, không ngừng nâng cao cái năng suất hiệu quả cạnh tranh.
Có thể nói đổi mới, sáng tạo mang tính chất sống còn đối với từng doanh nghiệp trong bối cảnh hội nhập.
Và quan trọng hơn, không chỉ tạo ra lợi thế khác biệt, lợi thế cạnh tranh.
Mà đổi mới, sáng tạo còn giúp các doanh nghiệp duy trì được các lợi thế trong công cuộc phát triển của doanh nghiệp mình.
Trong 3 tháng cuối năm 2016 và dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Theo quy luật hàng năm, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông sẽ gia tăng đột biến trên địa bàn thủ đô.
Do nhu cầu đi lại của nhân dân tăng cao, đồng thời trên địa bàn thành phố cũng diễn ra nhiều hoạt động sự kiện lớn của đất nước.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ cao dẫn đến ùn tắc giao thông.
Đặc biệt là trong các khung giờ cao điểm trên các tuyến quốc lộ, tuyến trục chính ra vào thành phố.
Tuyến vành đai, các điểm nút giao thông phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Trước vấn đề này thì Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng và triển khai nhiều kế hoạch.
Để kiểm soát tình hình, bảo đảm giao thông thông suốt.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hà Nội yêu cầu các cán bộ chiến sĩ khi tham gia phân luồng, xử lý giao thông.
Phải nâng cao tinh thần trách nhiệm, ý thức phục vụ nhân dân, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Các quy trình quy định công tác điều lệnh công an nhân dân, tư thế tác phong, văn hóa ứng xử trong quá trình làm nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, bắt đầu từ 6 h 30 phút ngày 1 tháng 10 năm 2016 đến hết ngày 16 tháng 2 năm 2017.
Hàng ngày buổi sáng từ 6 giờ 30 phút đến 8 giờ 30 phút, buổi chiều từ 16 giờ đến 19 giờ.
Đội trưởng các đội cảnh sát giao thông trên địa bàn thành phố phải huy động tối đa cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát trật tự, công an phường, đồn trạm lực lượng dân phòng, tự quản, thành đoàn Hà Nội.
Thanh niên sinh viên tình nguyện làm nhiệm vụ hướng dẫn, phân luồng, chỉ huy điều khiển giao thông.
Giảm tối đa ủn tắc giao thông tại các vị trí có nguy cơ ủn tắc giao thông trên địa bàn thành phố.
Trong 3 tháng cuối năm 2016 và Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Thưa quý vị và các bạn, cần hạn chế xe cá nhân là giải pháp được nhiều chuyên gia đưa ra trong buổi hội thảo.
Đề xuất các giải pháp giảm thiểu ùn tắc giao thông, giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vừa được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tổ chức.
Bởi theo các chuyên gia thì nếu như để các phương tiện cá nhân phát triển tự nhiên.
Thì đến năm 2020 toàn thành phố sẽ ùn tắc nghiêm trọng.
Và đến năm 2030, các phương tiện không thể di chuyển trên địa bàn thành phố.
Ô tô các loại, hơn 5 triệu xe máy và khoảng 10 xe máy điện.
Là tổng số phương tiện giao thông cá nhân trên địa bàn thành phố Hà Nội được thống kê trong năm 2015.
Với sự tăng trưởng bình quân hiện nay thì theo dự báo phát triển đến năm hai nghìn hai mươi.
Trên toàn thành phố Hà Nội sẽ có khoảng gần 940.000 xe ô tô và khoảng 6 280.000 xe máy.
Theo tính toán, xe cá nhân gồm ô tô con và xe máy đang chiếm dụng 85,8% diện tích mặt đường.
Trong khi đó, hệ thống đường bộ trong nội đô đang quá tải.
Không đáp ứng được so với tốc độ tăng trưởng xe cá nhân.
Đề xuất giải pháp giảm thiểu ùn tắc giao thông.
Nhiều chuyên gia cho rằng hạn chế xe cá nhân là điều cần thiết. Vận chuyển bằng phương tiện giao thông cá nhân thì chiếm.
Tích đường gấp 9 đến 16 lần của cái người tham gia phương tiện vận tải công cộng. Cái mà cần phải phát triển thì chiếm không đến 10%. Cái vận tải khách công cộng, cái mà cần phải kiềm chế, kiểm soát lại là phương tiện cá nhân thì chiếm đến 90%. Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cho rằng để hạn chế xe cá nhân.
Thì điều quan trọng là hạ tầng giao thông công cộng phải cung cấp được dịch vụ thay thế xe cá nhân.
Cái ùn tắc là do cái phát triển giao thông cá nhân và cái đó không nước nào tránh khỏi cả.
Thế thì bây giờ làm thế nào giải pháp để mà giảm thiểu được phương tiện cá nhân?
Thế thì bây giờ phải đặt câu hỏi giảm cá nhân, xe cá nhân, phương tiện cá nhân.
Thì người dân đi bằng phương tiện gì?
Vì đấy là một nhu cầu cuộc sống hàng ngày của ai cũng thế, từ đứa trẻ con đến người già đều thế cả.
Thế thì cái vấn đề là trách nhiệm nhà nước phải lo.
Mà trách nhiệm nhà nước phải lo thì chỉ riêng nhà nước phải lo thì không đủ.
Mà người dân phải tham gia và các hệ thống tổ chức chính trị xã hội phải tham gia vào.
Vừa rồi thì Bộ Giao thông Vận tải cũng đã ban hành một cái quyết định.
Về nâng cao chất lượng vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Đây là một cái cơ sở để thành phố Hà Nội cũng làm cái tiền đề.
Để nâng cao cái chất lượng xe buýt và hướng tới là sẽ thu hút cái nhu cầu đi lại của người dân.
Bởi vì nhu cầu người dân rất muốn sử dụng xe buýt.
Tuy nhiên là người dân e ngại về chất lượng dịch vụ thì đây là cái cơ hội.
Để chúng ta nâng cao chất lượng và thành phố đang làm.
Một số chuyên gia cho rằng Hà Nội cần phải có đề án mang tính kế hoạch chung.
Xây dựng kế hoạch thực hiện dự toán, sau đó đánh giá thảo luận.
Để đạt được sự đồng thuận của người dân.
Cùng chuyển sang một số thông tin quan trọng khác.
Vào lúc 1 giờ 30 phút ngày 30 tháng 11, đồng chí Vương Hoàng Giáp, 32 tuổi.
Công an thành phố Con Tum trong lúc truy bắt đối tượng truy nã trên địa bàn xã Đắc Là.
Thành phố Con Tum đã bị tên côn đồ này bắn trọng thương.
Sau khi vụ việc xảy ra, anh Giáp nhanh chóng được đồng đội và người dân đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum với vết thương từ lưng bên phải xuyên qua hông bên trái.
Gây dập nát thùy dưới phổi trái, tràn máu.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum đã tiến hành phẫu thuật, kết quả cho thấy.
Anh Giáp đã qua cơn nguy kịch và đang được theo dõi.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng mở rộng điều tra giải quyết.
Vừa qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép 700 viên đạn.
Đang trên đường nhập cảnh từ Lào về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Đã bị lực lượng chức năng biên phòng tỉnh phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ được xác định là Đinh Xuân Hiên.
Thường trú tại xã Hóa Hợp, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
đang trên đường nhập cảnh từ Lào về Việt Nam đã mang theo 11 hộp đạn.
Trong đó có 12 hộp phía ngoài có ký hiệu Armscor và hai hộp có ký hiệu CCI.
Qua kiểm tra 14 hộp đạn bên trong chứa 700 viên.
Số đạn trên không có giấy tờ hợp lệ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Đinh Xuân Hiên khai nhận mua số đạn trên.
Từ Lào vận chuyển về Việt Nam tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình tiếp tục điều tra làm rõ.
Đội quản lý thị trường số 2, Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Phối hợp với cảnh sát kinh tế công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Khám xét tại điểm kiểm tra số 2 Ngõ Gạch, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Thu giữ 1 tấn thực phẩm bánh kẹo không có nguồn gốc xuất xứ.
Tại điểm kiểm tra, 200 thùng hàng bánh kẹo các loại với màu sắc kiểu dáng bắt mắt.
Có nhãn hiệu Trung Quốc.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu xuất trình giấy tờ.
Chủ lô hàng trên không thể xuất trình được nguồn gốc xuất xứ, giấy tờ hợp lệ chứng thực cho lô hàng trên.
Chủ lô hàng bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ này là ông Nguyễn Đình Thành.
sinh năm 1965, cư trú tại Hà Nội.
Hiện đội quản lý thị trường số 2 đã tịch thu toàn bộ số bánh kẹo trên.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mặt hàng bánh kẹo cũng là mặt hàng được xem là thiết yếu.
Sẽ được các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra giám sát về nguồn gốc xuất xứ.
Nhằm ngăn ngừa xử lý hàng lậu, hàng giả trong thời điểm cuối năm.
Trong phần tin quốc tế.
Không quân Hàn Mỹ tập trận quy mô lớn.
Cộng đồng quốc tế cam kết hỗ trợ tài chính cho Tunisia.
Quân đội Hàn Quốc hôm qua cho biết các lực lượng không quân của nước này và Mỹ.
Đã tiến hành một cuộc tập trận thường niên.
Nhằm tăng cường khả năng phòng thủ chung.
Trước các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa đang gia tăng.
Theo một quan chức giấu tên bên phía Hàn Quốc.
Cuộc tập trận này sẽ kéo dài đến ngày 5 tháng mười hai.
Theo đó, hai nước sẽ tập trung mô phỏng cuộc tấn công.
Bằng các bệ phóng tên lửa di động, hệ thống radar và các cơ sở quân sự chủ chốt.
Tham gia cuộc tập trận có 450 binh sĩ.
Cùng máy bay tác chiến điện tử và các loại máy bay chiến đấu.
Như F-16, FK-16 và F-15K.
Hiện các lực lượng Mỹ tại Hàn Quốc không đưa ra phát biểu nào.
Về cuộc tập trận này, nhưng theo nhiều quan chức quân sự.
Đây là một hoạt động thường kỳ được lên kế hoạch từ trước.
Và không liên quan gì đến tình hình hiện nay trên bán đảo Triều Tiên.
Cuộc tập trận diễn ra trong bối cảnh ngày hôm qua.
Người phát ngôn Nhà Trắng ông John Earnest đã có những bài phát biểu.
Khẳng định sức mạnh của liên minh an ninh giữa Mỹ và Hàn Quốc.
Bất chấp những biến động chính trị tại quốc gia Đông Bắc Á hiện nay.
Chính phủ Ukraine hôm qua đã quyết định hủy bỏ hiệp định với chính phủ Nga.
Về hợp tác trong lĩnh vực phát thanh và truyền hình.
Cũng như là hiệp định về thông tin.
Hiệp định trong lĩnh vực thông tin có hiệu lực từ năm một nghìn chín.
Nhằm trao đổi rộng rãi và tự do thông tin giữa các cơ quan thông tin của hai nước.
Hiệp định hợp tác trong lĩnh vực phát thanh truyền hình có hiệu lực từ năm 2000.
Nhằm tạo điều kiện bảo đảm các chương trình phát thanh truyền hình.
Trên lãnh thổ của nhau, tạo sự gần gũi về văn hóa.
Củng cố sự hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân của hai quốc gia.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Nga tuyên bố việc Ukraine thông báo tập trận bắn tên lửa.
Trong khu vực bán đảo Crimea là hành động khiêu khích gây phản ứng quyết liệt từ phía Nga.
Và qua đó duy trì sự bảo trợ của Mỹ.
Trước đó, ngày 25 tháng 11, Ukraine đã tuyên bố một số vùng không phận trên Biển Đen.
Về phía tây của bán đảo Crimea là vùng bắn tên lửa.
Moscow đã yêu cầu Kiev bãi bỏ quyết định này ngay lập tức.
Trong khi đó, thì Thượng viện Brazil vừa thông qua việc đóng băng các tài khoản chi tiêu.
Của chính phủ trong 20 năm.
Đây là một biện pháp quan trọng trong chính sách thắt lưng buộc bụng của chính phủ.
Nhằm đưa nền kinh tế nước này thoát khỏi cuộc suy thoái tồi tệ nhất trong những thập kỷ qua.
Với 61 phiếu thuận và 14 phiếu chống, Thượng viện Brazil đã thông qua việc cải cách hiến pháp.
Qua đó cho phép đóng băng các khoản chi tiêu của chính phủ trong 20 năm.
Tuy nhiên, biện pháp này cần phải chờ thông qua trong cuộc bỏ phiếu vòng 2 vào ngày 13 tháng 12 tới.
Trước khi chính thức trở thành luật.
Yassin nhấn mạnh việc cải cách hiến pháp là cần thiết để kiểm soát chi tiêu công.
Thủ tướng Michel Temer cũng khẳng định việc đóng băng sẽ giúp cho nền kinh tế lớn nhất Mỹ Latin này.
Tránh khỏi nguy cơ vỡ nợ.
Trong khi phe cánh tả đối lập lại cho rằng động thái này sẽ tác động tiêu cực đến hệ thống giáo dục và y tế công.
Hồi tuần trước, chính phủ Brazil dự báo nền kinh tế nước này sẽ tăng trưởng âm 3,5% trong năm nay.
Mức giảm mạnh hơn so với dự báo âm 3% mà chính phủ đưa ra 4 tháng trước.
Tình hình biên giới giữa Ấn Độ và Pakistan vẫn diễn ra khá phức tạp và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Khi đã có ít nhất 7 người thiệt mạng trong một vụ tấn công của các phần tử vũ trang nhằm vào một căn cứ quân sự của Ấn Độ.
Cảnh sát Ấn Độ cho biết có 3 đến 4 phần tử vũ trang chưa rõ danh tính đã tấn công vào căn cứ quân sự tại Nagota.
Giáp biên giới với Pakistan và xả súng vào các nhóm sĩ quan tại đây.
Nhà chức trách cũng cho biết các tay súng còn bắt giữ.
Một số con tin gồm phụ nữ, trẻ em và một số quân nhân.
Sau nhiều giờ đấu súng, các binh sĩ đã giải cứu được các con tin và tiêu diệt ít nhất ba đối tượng tấn công.
Hiện chưa có nhóm nào nhận thực hiện vụ tấn công này.
Vụ tấn công xảy ra trong bối cảnh tình hình bạo lực ở khu vực biên giới giữa Ấn Độ và Pakistan vẫn căng thẳng.
Đặc biệt là sau vụ một căn cứ quân sự của Ấn Độ ở khu vực Kashmir bị tấn công, khiến 19 binh sĩ Ấn Độ thiệt mạng hồi tháng 9 vừa qua.
Nhằm giúp Tunisia khôi phục nền kinh tế yếu kém, các nhà lãnh đạo trên thế giới đã quyết định hỗ trợ nước này hàng tỷ đô la Mỹ.
Để có vốn phát triển các dự án đầu tư, giải quyết tình trạng thất nghiệp trong nước.
Hội nghị đầu tư Tunisia 2020 diễn ra trong 2 ngày với sự tham gia của hơn 2.000 các lãnh đạo doanh nghiệp.
Tài chính và chính trị đến từ 40 quốc gia trên khắp thế giới.
Tại hội nghị, tiểu vương Qatar bin Hamad Al Thani cam kết sẽ hỗ trợ 1,25 tỷ đô la Mỹ.
Cho Tunisia, giúp nước này vực dậy nền kinh tế kém phát triển trong nhiều năm qua.
Ngân hàng Đầu tư châu Âu của Liên minh châu Âu EU thông báo khoản vay trị giá 2,5 tỷ euro sẽ được cấp cho Tunisia vào năm hai nghìn.
Ngoài ra, Kuwait cho biết sẽ cho nước này vay 5 triệu đô la Mỹ trong vòng 5 năm.
Trong khi Canada và Algeria cũng cam kết hỗ trợ về tài chính.
Trước đó hồi tháng 5, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã thông qua khoản vay 2,9 tỷ đô la cho Tunisia.
Nhằm giúp thực hiện các chính sách cải.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.